hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vâng, như vậy là chỉ trong vòng 5 ngày trên một đoạn đường 15 km, 19 km từ km 15 cho đến km 34 quốc lộ 2, đường Hà Giang Tuyên Quang đã xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, làm 6 người chết.
Đây là lời cảnh báo cho tất cả mọi người khi tham gia giao thông, hãy tuân thủ luật lệ giao thông để tránh những thiệt hại đáng tiếc cho bản thân cũng như là gia đình.